Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Văn Thủy, sinh năm 1970, trú tại tổ 1 thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên.
Là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án trước đó vào tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên xảy ra tại thôn Bản Buốt, xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang.
Theo quy định tại Điều 227 Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra xác định, vào ngày 5 tháng 10 năm 2021, ông Đặng Văn Thủy là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tự ý ký giấy mời triệu tập các thành viên thuộc các cơ quan như Sở Công Thương, Sở Xây dựng.
Ủy ban nhân dân huyện Bắc Quang và Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm tiến hành kiểm tra thực địa tại mỏ Đồng Tâm.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, sau khi nhận số tiền từ Lâm là bị can đã bị khởi tố điều tra do có liên quan trong vụ án.
Ông Thủy đã đồng ý hoãn thời gian kiểm tra thực địa mỏ theo yêu cầu của đối tượng Châu.
Hiện vụ án đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.